Vào chiều ngày 4 tháng 12, Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức họp ban chỉ đạo thực hiện công tác thương binh, liệt sĩ, người có công với cách mạng tỉnh Bắc Kạn.
Nhằm xem xét để có phương án và kế hoạch tìm kiếm thông tin cụ thể về việc 13 mộ liệt sĩ thanh niên xung phong không có hải cốt.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội Bắc Kạn, sau khi 13 thanh niên xung phong hy sinh trong sự cố vỡ đập Hồ Tân Minh.
Xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới vào ngày 9 tháng 8 năm 1968 đã được đồng đội, nhân dân tổ chức lễ truy điệu.
Bước đầu xác định các mộ liệt sĩ trên được quy tập lần một vào thời gian trước năm 1980, đưa về nghĩa trang liệt sĩ Phủ Thông, huyện Bạch Thông.
Đến năm 1989, tỉnh Bắc Thái tiến hành nâng cấp nghĩa trang liệt sĩ Phủ Thông ở vị trí mới, nay là nghĩa trang tỉnh Bắc Kạn.
Toàn bộ các mộ trong nghĩa trang cũ, trong đó có 13 mộ của thanh niên xung phong nói trên.
Được di rời sang nghĩa trang mới. Các cái phương hướng để chúng ta thực hiện cái nhiệm vụ này từ việc xác minh qua nhân chứng cụ thể, thực hiện các cái nhiệm vụ trong.
Những cái giai đoạn trước đó. Thứ hai là sâu sát quyết liệt đi tìm cái hồ sơ của vụ việc này ở các cái cơ quan lưu trữ hai tỉnh Bắc Kạn và Thái Nguyên, xác minh trên thực địa một số những cái vị trí như là vị trí chôn cất.
Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn tổ chức đoàn công tác đi thực địa tại Hồ Tân Minh.
Xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới để xem xét thực địa nơi hy sinh của các liệt sĩ, đồng thời gặp gỡ các nhân chứng liên quan đến vụ việc trên.
Để làm rõ thêm thông tin liên quan về việc quy tập mộ các liệt sĩ đã hy sinh.
Hiện dư luận đặt ra rất nhiều câu hỏi về việc tại sao mộ lại không có hải cốt.
Nhiều ý kiến còn quy trách nhiệm cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, việc quy tập các hải cốt này không phải do đơn vị này thực hiện.
Để xác định rõ việc này, các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn cần sớm ra danh sách những người tham gia quy tập để có câu trả lời chính xác.